Hội nghị trực tuyến toàn quốc về an toàn vệ sinh thực phẩm đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị tại đầu cầu Hà Nội.
Cùng dự và chủ trì có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Hội nghị nhằm đánh giá lại những kết quả đã thực hiện tốt.
Những tồn tại cần tập trung khắc phục nhằm thực hiện tốt pháp luật.
Và các cuộc vận động về bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hội nghị được tổ chức ngay khi đang chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Cũng thể hiện sự quan tâm đặc biệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Và các cấp ngành trong bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm cho người dân.
Tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh cả hệ thống chính trị cần làm tốt.
Để đáp ứng nhu cầu cấp bách của mỗi gia đình.
Việc thí điểm thanh tra chuyên ngành từ trên xuống dưới.
Và kiểm tra từ trung ương đến tận cấp xã.
Bước đầu đã giúp cho công tác vệ sinh an toàn thực phẩm có sự chuyển biến mạnh mẽ.
Đây là kết quả từ sự quyết tâm cao của hệ thống chính trị và toàn dân.
Tôi nói thời sự nhất là Bộ Công an chỗ anh Ngọc đây.
Đã xử lý cái vụ thuốc bác giả.
Làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân.
Các cụ, các ông, các bà thì thích cái phong tục Việt Nam.
Rất thích thuốc Bắc, thuốc Nam.
Mà thuốc bắc giả móc ướp lưu huỳnh như vậy.
Để hại sức khỏe nhân dân.
Phải xử lý nghiêm cái trường hợp đó.
Việt Nam là một trong quốc gia xuất khẩu hàng đầu nông sản.
Sản phẩm nông nghiệp nói chung vào thế giới.
Và năm nay các ông chí biết chúng ta đã đạt.
Trên 41 tỷ đô la Mỹ.
Với nhiều nông sản rất nổi tiếng.
Và đặc biệt các sản phẩm của Việt Nam.
Vào được các thị trường.
Có nhu yêu cầu rất là cao.
Như châu Âu và Mỹ.
Họ đều chấp nhận nông sản Việt Nam.
Là hữu cơ, là nông sản sạch.
Cái quý là chỗ đó các ông chí.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh vai trò.
Trách nhiệm của các cấp chính quyền địa phương.
nhất là ở cơ sở, đề cao trách nhiệm của doanh nghiệp.
Người sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Và việc xử lý nghiêm các vi phạm.
Thủ tướng chỉ rõ nguy cơ sản xuất nhỏ lẻ.
Gây mất an toàn vẫn còn.
Thói quen dùng thuốc bảo vệ thực vật vẫn còn cao.
Thói quen lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Tình trạng sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Không đảm bảo chất lượng.
Không có nguồn gốc vẫn còn nhiều.
Tỷ lệ tồn dư thuốc bảo vệ thực vật.
Trên nông sản tuy có giảm nhưng vẫn còn cao.
Hơn các nước trong khu vực.
Rồi vấn đề.
Ngăn ngừa thực phẩm chất lượng.
Giá rẻ, thực phẩm giả.
Vào xâm nhập vào biên giới nước ta.
Những nguy cơ như vậy vẫn còn hiện hữu.
Việc kinh doanh quảng cáo.
Thực phẩm, bảo vệ thực sức khỏe.
Vi phạm pháp luật, đặc biệt.
Trên mạng xã hội diễn biến phức tạp.
Khó quản lý, ảnh hưởng đến.
Quyền lợi người tiêu dùng, cái bức xúc.
Trong dư luận xã hội.
Các đồng chí tính toán để trình.
Cho chính phủ xem có cần sửa.
Luật an toàn thực phẩm.
Để mà trình Quốc hội không?
Tính toán xem điểm nào.
Hay nghị định nào.
Chưa có điều kiện xử lý nghiêm.
Hay ban hành những tiêu chuẩn.
Để mà xử lý.
Hành chính, xử lý hình sự như là.
Thủ tướng yêu cầu truyền thông đầy đủ.
Về quy trình sản xuất, nhập khẩu sản phẩm.
Thực phẩm, thuốc thú y, thức ăn chăn nuôi.
Thuốc bảo vệ thực vật. Giả soát.
Loại khỏi danh mục những thuốc bảo vệ thực vật không bảo đảm an toàn.
Tăng cường chống buôn lậu.
Gian lận thương mại, hàng giả.
Xem xét lại tiêu chuẩn nước uống và các tiêu chuẩn môi trường.
Khâu đầu tiên là tuyên truyền chấp hành.
Pháp luật về an toàn thực phẩm để người dân.
Và các nhà sản xuất chấp hành, qua đó tạo xã hội.
Lành mạnh và an toàn.